Tại Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy rừng tại khu vực giáp ranh giữa xã Hòa Sơn và xã Hòa Nhơn, huyện Hòa Vang.
Khoảng hơn 200 cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, kiểm lâm đã triển khai phương án dập lửa, không để đám cháy lan rộng.
Vụ cháy rừng xảy ra vào trưa nay, sau khi nhận được tin báo thì địa phương đã huy động hàng trăm cán bộ.
Chiến sĩ thuộc các lực lượng kiểm lâm, công an, quân sự và người dân địa phương triển khai công tác chữa cháy.
Phát dọn hành lang nhằm cô lập ngọn lửa, không để đám cháy lây lan ra các khu vực lân cận.
Tuy nhiên là do thời tiết nắng nóng, gió thổi mạnh, vị trí cháy trên đỉnh núi khiến cho công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Đến 16 h 30 phút chiều nay, đám cháy vẫn chưa được dập tắt. Hiện các lực lượng chức năng đang triển khai các công tác chữa cháy.